Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa yêu cầu Bộ Tài chính nghiên cứu, hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết chương trình hành động của Chính phủ.
Triển khai nghị quyết số 60 của Chính phủ về tiếp tục hoàn thiện và đẩy mạnh việc thực hiện chính sách, pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính rà soát cơ sở pháp lý của việc thu hồi đất theo quy định của luật đất đai.
Đối với trường hợp doanh nghiệp đã cổ phần hóa và đã được cơ quan có thẩm quyền cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng.
Căn cứ để xử lý trong trường hợp thu hồi, đấu giá nhưng doanh nghiệp đang sở hữu tài sản trên đất không trúng đấu giá.
Trường hợp có sự khác nhau giữa nghị quyết của Quốc hội và luật đất đai, Bộ Tài chính nghiên cứu, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính rà soát chương trình hành động của Chính phủ về trách nhiệm của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương để làm rõ mục đích của việc giao nhiệm vụ, xác định giá đất cụ thể theo quy định của luật đất đai.
Xác định rõ hơn đối tượng các doanh nghiệp cổ phần hóa còn lại.